Do ảnh hưởng của cơn bão số 2, mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày qua, đặc biệt là mưa lớn kéo dài từ sáng cho đến trưa nay không ngớt đã khiến đèo Bảo Lộc tỉnh Lâm Đồng bị sạt lở nhiều điểm.
Hiện tại trên đèo Bảo Lộc đang xảy ra sạt lở tại 3 điểm khiến hàng tấn đất đá đổ tràn ra đường gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Mưa lớn còn khiến một cây xanh trên đèo Bảo Lộc đổ ra đường, đè lên một xe ô tô bán tải đang lưu thông qua đèo.
Ngoài ra một cây khác ngã đổ đè lên đường dây điện trung thế bị ngã đổ chắn ngang trên đèo Bảo Lộc.
Hiện chưa ghi nhận thiệt hại nhưng sạt lở đang gây ra ách tắc giao thông nghiêm trọng trên đèo Bảo Lộc.
Trạm cảnh sát Madaway và chính quyền cơ quan chức năng thành phố Bảo Lộc, huyện Đạo Hoai đang huy động tổng lực.
Triển khai công tác cứu hộ, giải phóng hiện trường các vụ sạt lở, đồng thời phân luồng điều tiết giao thông, đảm bảo an toàn cho người dân khi lưu thông qua đèo.